Nhằm ứng phó khẩn cấp với dịch tả lợn châu Phi, Ban chỉ đạo liên ngành về an toàn thực phẩm thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kiểm tra công tác kiểm định nguồn thịt lợn vận chuyển vào thành phố.
Tại các chốt kiểm dịch động vật và các chợ đầu mối trên địa bàn.
Tại trạm kiểm dịch động vật Hóc Môn, chốt kiểm dịch đã kiểm soát nguồn thịt lợn đưa về thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tỉnh Tây Ninh, mỗi xe vận chuyển thịt lợn đi qua trạm đều được lực lượng cảnh sát giao thông yêu cầu dừng lại.
Kiểm tra đầy đủ các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, chứng nhận kiểm dịch.
Chốt kiểm dịch này còn kiểm tra niêm phong hàng hóa và thực hiện tiêu độc khử trùng các xe chở thịt trước khi vào thành phố.
Còn tại chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn, công tác tuyên truyền vận động tiểu thương được ban quản lý chợ triển khai thường xuyên và đẩy mạnh.
Lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra các loại giấy tờ, giám sát màu sắc thịt trên các xe vào chợ.